Liên quan tới sự cố vỡ đường ống dẫn nước sông Đà tại địa phận xã Đồng Trúc, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Các đơn vị chức năng đã ngày đêm nỗ lực khắc phục xong sự cố này.
Hiện tại đơn vị đầu tư cũng đã hoàn thiện xong công đoạn xúc xả đường ống và đã cấp nước trở lại cho người dân thủ đô.
Vị trí đường ống nước bị vỡ tại km số 25 + 500 trên đại lộ Thăng Long.
Chiều dài đoạn ống nước vỡ ước chừng khoảng 6 mét, khiến nước chảy xối xả vào hầm chui dân sinh qua đại lộ trong chiều ngày hôm qua.
Ngay sau đó, đơn vị cấp nước đã huy động gần 100 công nhân, kỹ thuật phối hợp với các cơ quan chức năng nhanh chóng khắc phục sự cố.
Đến 3 giờ sáng nay, đường ống nước sông Đà khắc phục xong và đã cấp nước lại cho gần 300.000 hộ dân ở Hà Nội. Khi mà chúng tôi phát hiện điểm rò rỉ và đào lên thì phát hiện là thân ống có vết nứt. Thì nguyên nhân ban đầu thì xác định là do nứt thân ống dẫn đến là rò rỉ. Thì khi mà phát hiện rò rỉ, chúng tôi đã chủ động thay ngay để mà hạn chế tối đa cái.
Sau khi cấp nước trở lại, cơ quan chức năng đã test nhanh nguồn nước.
Kết quả các chỉ số quan trắc chất lượng nước được cấp lại đã bảo đảm tiêu chuẩn dùng cho sinh hoạt.
Đây là lần thứ 23 đường ống nước sông Đà gặp sự cố.
Nguyên nhân chủ yếu gây ra vỡ đường ống nước là do chất lượng ống cốt sợi thủy tinh không bảo đảm yêu cầu thiết kế, độ bền không đạt 50 năm như báo cáo ban đầu của dự án.
Chúng tôi hiện tại đang tập trung nguồn lực để mà đầu tư tuyến ống thứ hai.
Dự kiến là sang năm khi mà tuyến thứ hai, cái phần mà qua cái điểm thường xuyên xảy ra sự cố sẽ được hoàn thành.
Và khi mà tuyến ống thứ hai này được hoàn thành thì sẽ chấm dứt cái việc mà người dân có thể bị ảnh hưởng do sự cố nước sông Đà.
Trong quá trình mà có sự cố vỡ rồi thì người ta bắt đầu người ta thay thế dần các cái loại đường ống khác.
Tôi cho rằng là cái đường ống đấy trước kia thì đang được sử dụng nhưng chắc là sẽ phải dần dần cũng phải thay thế.
Bây giờ phải xây dựng một cái hệ thống thứ hai để phối hợp, để cùng với khi mà có sự cố xảy ra thì người ta có thể có các đường ống cấp nước dự phòng.
Hai lần gần đây nhất đường ống này bị vỡ là vào tháng 5 và tháng 7 năm 2015.
Vị trí đều ở đoạn qua đại lộ Thăng Long.
Đến nay sự cố vỡ đường ống vẫn tiếp tục xảy ra.
Do vậy, phương án sớm đưa đường ống thứ hai vào sử dụng là biện pháp cần thiết để bảo đảm nguồn nước sử dụng cho người dân.